Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Đắk Lắk về tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Tình hình xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế tập thể và nâng cao hiệu quả hoạt động của các công ty nông lâm nghiệp trên địa bàn.
Tháng đầu năm 2019, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Đắk Lắk chuyển biến tích cực.
Tổng sản phẩm xã hội GRDP ước đạt trên 36.000 tỷ đồng, tăng gần 7% so với cùng kỳ năm trước.
Huy động vốn đầu tư xã hội ước đạt trên 24 tỷ đồng, tăng gần 21% so với cùng kỳ năm trước.
Toàn tỉnh hiện có 43 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt tỷ lệ trên 28%, có khoảng 5.000 tổ hợp tác với 60.000 thành viên.
Có 369 hợp tác xã đang hoạt động và 90 hợp tác xã ngừng hoạt động, có 25 công ty nông lâm nghiệp thực hiện sắp xếp đổi mới.
Đánh giá cao kết quả của tỉnh đạt được trong 9 tháng qua, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị lãnh đạo tỉnh giải thích thêm một số nội dung như.
Quy chế hoạt động của các tổ hợp tác, việc triển khai chính sách xây dựng nông thôn mới tại các thôn bản, chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh cần làm rõ về việc chuyển biến, đổi mới các công ty nông lâm nghiệp sau sắp xếp.
Chuyển đổi từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thành hai hoặc nhiều thành viên, tình trạng tranh chấp, lấn chiếm đất.